Chỉ sau chưa đầy 24 tiếng đồng hồ, lực lượng chức năng công an tỉnh Quảng Ninh cùng với một số đơn vị chức năng liên quan đã bắt giữ được đối tượng Hoàng Văn Sắt.
Sinh năm 1973, trú tại Ngũ Lão Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, tạm trú tại khu 10 phường Thanh Sơn, thành phố Uông Bí, là kẻ đã gây ra vụ án mạng kinh hoàng xảy ra tại khu 10 phường Thanh Sơn, thành phố Uông Bí, khiến hai người tử vong.
Được biết đối tượng Sắt có mâu thuẫn trong sinh hoạt với một người phụ nữ sinh năm 1983 trú tại khu 10, phường Thanh Sơn, thành phố Uông Bí.
Tối ngày 4 tháng 8, Sắt đến nhà anh trai của chị này để tìm nhưng không gặp và tại đây đã xảy ra xô xát cãi vã nhau với bố đẻ của chị này.
Sắt đã dùng dao đâm bố của người phụ nữ này khiến ông gục ngã và chết tại chỗ.
Thấy bố bị đâm, anh trai của người phụ nữ định chạy ra ngoài kêu cứu liền bị Sắt đuổi theo, dùng dao đâm khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Gây án xong, Sắt đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Hiện cơ quan chức năng đã ra quyết định tạm giữ đối với Hoàng Văn Sắt để tiếp tục điều tra, xử lý vụ án theo quy định của pháp luật.
Tổng cộng 55 năm tù giam, đó là mức hình phạt dành cho 4 bị cáo gồm Nguyễn Văn Hùng trú tại huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Nguyễn Thanh Cần trú tại huyện Trà Ôn và Bùi Hữu Tuấn cùng với Đặng Ngọc Thành trú tại tỉnh Kiên Giang cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phiên tòa được Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Với thủ đoạn tự tạo ra viên thiên thạch giả bằng chì có bọc nhựa PP, bốn bị cáo trên đã giới thiệu với anh Huỳnh Thanh Nhân ở thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Đây là viên thiên thạch quý, khi bỏ vào nước thì lơ lửng không chìm, có khả năng bị làm vỡ kính, rạn nứt nhiệt kế, đông đặc thủy ngân trong nhiệt kế.
Để gần với hộp quẹt ga sẽ làm ga hóa thành nước và hủy đá lửa của hộp quẹt ga.
Tin lời của bị cáo, anh Nhân đã đồng ý mua với giá 1 triệu đô la Mỹ.
Vào đầu tháng 1 năm 2017, anh Nhân đã đến huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long để gặp các bị cáo và giao 600 triệu đồng tiền đặt cọc.
Sau khi chiếm đoạt được 600 triệu đồng, cả nhóm chia nhau tiêu xài và cắt liên lạc với anh Nhân.
Phát hiện bị lừa, anh Nhân đã trình báo vụ việc đến cơ quan điều tra.
Tại phiên tòa, 4 bị cáo đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Nhận định hành vi của các bị cáo là rất nguy hiểm cho xã hội, gây hoang mang trong dư luận, mất an ninh trật tự.
Nên hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Hùng 18 năm tù giam, Nguyễn Thanh Cần 16 năm tù giam, Đặng Ngọc Thành 11 năm tù giam, Bùi Hữu Tuấn 10 năm tù giam.
Đồng thời bốn bị cáo phải có nghĩa vụ trả lại cho anh Nhân số tiền đã chiếm đoạt.
Liên quan tới sự cố chạy thận tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa tỉnh Nghệ An.
Sáng ngày hôm nay, Sở Y tế tỉnh Nghệ An đã tổ chức họp báo công bố nguyên nhân của vụ việc.
Nguyên nhân chính là do hệ thống dẫn nước từ máy lọc ro đến các máy chạy thận có vấn đề.
Các đường ống này quá nhiều các điểm gấp khúc nên đó là vị trí lưu trú của một số loại vi khuẩn.
Sau thời gian sử dụng dài, vi khuẩn lưu trú ngày càng nhiều và theo dòng nước dẫn đến máy chạy thận.
Sở Y tế được thành lập gồm các nhà khoa học trong tỉnh và hai chuyên gia đến.

Toàn bình thường. Hệ thống dẫn nước hydro bên các máy có những điểm nối.

Là do nước. Bây giờ nó đang đi thẳng thế này, bây giờ cái máy đằng kia thì ép sát vào tường thì nó như thế này, được gọi là gấp khúc nhưng mà nước nó vẫn chảy bình thường. Thế còn thứ hai nữa là cái việc mà có vi khuẩn ở trong. Thì anh Dũng anh giải thích đây là nước tinh khiết chứ không phải nước vô khuẩn, là vẫn có vi khuẩn nhưng mà ở cái mức nó không.
Nhưng mà trong trường hợp gấp khúc thì nó tạo nên một cái vị trí để vi khuẩn có thể trú ở trong đấy, mà nó tạo nên người ta gọi là cái màng biofilm.
Trước đó ngày 30 tháng 7, tại khu vực chạy thận nhân tạo của Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An xảy ra sự cố khiến 6 bệnh nhân bị sốc.
Toàn bộ hoạt động chạy thận đã tạm dừng. Rất may nhờ được cấp cứu kịp thời nên không có trường hợp nào tử vong.
Sau khi cơ quan chức năng làm rõ nguyên nhân sự cố.
Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An sẽ phải thay thế toàn bộ hệ thống dẫn nước RO để đảm bảo đúng chuẩn.
Trước khi khu vực chạy thận hoạt động trở lại, hoạt động sẽ được kiểm tra chặt chẽ, đồng thời siết chặt công tác quản lý, giám sát.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Thống tướng Sokphan, Quốc vụ Khanh Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia đang có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Cùng dự buổi tiếp có Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng trong thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia không ngừng được củng cố, tăng cường cả về chiều rộng và chiều sâu, mang lại hiệu quả thiết thực, góp phần quan trọng giữ vững an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội, phục vụ đắc lực cho công cuộc hội nhập và phát triển kinh tế xã hội của mỗi nước.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn trong thời gian tới, Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia tiếp tục phối hợp chặt chẽ trong các lĩnh vực như đảm bảo an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, đảm bảo an toàn và tạo điều kiện thuận lợi cho công dân, kiều dân, trụ sở cơ quan đại diện nước này sinh sống, làm việc tại nước kia.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, ngài Sok Phan đánh giá cao những thành tựu, kết quả hợp tác mà Bộ Công an Việt Nam, Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Chia đã đạt được, chúc mối quan hệ hợp tác giữa hai nước nói chung, giữa hai bộ nói riêng trong thời gian tới sẽ không ngừng phát triển, góp phần đảm bảo vững chắc an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, tăng cường quan hệ đoàn kết láng giềng, hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa nhân dân hai nước.